Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trạng thái thời tiết rét và buốt về đêm và sáng dự báo sẽ còn tiếp tục kéo dài trong 2 ba ngày tới.
Tại khu vực miền Bắc nước ta, với nền nhiệt tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ dao động từ 11 đến 24 độ.
Về đêm, vùng núi cao có khả năng xuất hiện sương muối.
Sáng sớm khu vực có sương mù nhẹ rải rác, người dân cần chủ động hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến trạng thái rét buốt về đêm và sáng.
Ban ngày có nắng nhẹ với mức nhiệt cao nhất ngày duy trì ở trong ngưỡng 21 hai mươi bốn độ.
Sáng sớm khu vực cũng có sương mù nên người dân cần lưu ý chủ động hạn chế tốc độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, thời tiết tương tự như khu vực phía Bắc nước ta.
Phổ biến nắng hanh, trời rét sâu về đêm và sáng, với mức nhiệt giao động từ 13 đến 24 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì mưa rông nhưng lượng không quá lớn.
Trời lạnh với nền nhiệt từ 15 đến 25 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió đông bắc tầng thấp.
Tác động với địa hình nên có mưa rào rải rác và có nơi có rông, nhưng cường độ được nhận định không quá mạnh.
Về nhiệt độ thì mức nhiệt tại đây cũng chỉ giao động từ 18 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong thời kỳ 3 ngày tới vẫn phổ biến ít mưa.
Nhưng do chịu tác động của gió đông bắc tầng thấp nên nền nhiệt về đêm sẽ giảm đáng kể.
Mức nhiệt ngày đêm trên khu vực sẽ giao động từ 15 đến 26 độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng của gió Đông Bắc nên phổ biến có mưa rông diện vài nơi.
Ban ngày trời nắng giáo với nền nhiệt cao nhất ngày giao động xung quanh ngưỡng